Sau gần 5 tháng phát động hội thi và tổ chức các vòng sơ khảo tại các phân trại.
Ngày 17 tháng 8, trại giam Đại Bình, Cục C10, Bộ Công an phối hợp với Thư viện tỉnh Lâm Đồng.
Đã tổ chức vòng trung khảo hội thi kể chuyện về tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh trong phạm nhân năm 2015.
Tham gia vòng trung khảo có 11 cá nhân xuất sắc đại diện cho các phạm nhân đang thi hành án tại trại giam Đại Bình.
Các thí sinh đã kể những câu chuyện về hành trình ra đi tìm đường cứu nước.
Nếp sống giản dị, lòng yêu thương bao la của Bác, Hồ Chí Minh và tư tưởng trồng cây trồng người.
Tấm gương tự học của Bác. Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tuyên truyền sâu rộng đến phạm nhân.
Về tư tưởng, đạo đức cách mạng, cần kiệm, liêm chính, trí công vô tư và tấm gương đạo đức sáng ngời.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, qua đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong phạm nhân về ý thức tu dưỡng.
Rèn luyện đạo đức lối sống, phấn đấu học tập cải tạo tiến bộ để sớm trở về.
Tái hòa nhập cộng đồng và là những người có ích cho xã hội.